Cao Kỳ, Lê Thị Thùy Vi và Võ Quang Tịnh đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với Công an Quảng Nam bắt vào ngày 15 tháng 8 năm 2016 về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại vũ trường Diamond.
Qua quá trình điều tra, các đối tượng khai nhận từ ngày 10 tháng 7 năm 2016 đến ngày 14 tháng 8 năm 2016 đã đánh bạc bằng hình thức chơi lô đề qua tin nhắn điện thoại di động và cá độ bóng đá qua mạng internet với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 4 bị cáo Hoàng Đình Thắng, Phan Quốc Trung, Nguyễn Văn Dựa và Hoàng Văn Nhân.
Mỗi bị cáo 5 tháng 8 ngày tù giam. Ba đối tượng còn lại gồm Tịnh, Kỳ và Vi bị phạt tiền từ 10 đến 30 triệu đồng.
Với hành vi phát tán các hình ảnh xuyên tạc sự thật, bôi nhọ danh dự của lực lượng công an trên mạng xã hội, ba đối tượng cùng trú tại thôn An Chi, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa bị cơ quan công an triệu tập để làm rõ hành vi vi phạm.
Lợi dụng sự không đồng tình với mức đền bù của nhà máy xi măng Hồng Phong cho những ảnh hưởng trong quá trình khai thác đá.
Một số người dân thôn An Chi, xã Bình Trung đã tự ý lập các vật cản, không cho nhà máy hoạt động.
Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân huyện Cao Lộc và cấp ủy chính quyền xã Bình Trung, huyện Cao Lộc đã tổ chức đối thoại, tuyên truyền vận động nhân dân di chuyển các vật cản khỏi vị trí vi phạm.
Tuy nhiên, nhiều đối tượng đã không chấp hành và có hành vi quá khích chống đối lực lượng chức năng.
Còn ba đối tượng là Hoàng Văn Chiến, Hoàng Văn Thắng và Hoàng Văn Thái đã có hành vi dùng điện thoại quay hình ảnh người dân chống đối lực lượng chức năng rồi đưa lên mạng xã hội và có những bình luận không đúng sự thật, làm ảnh hưởng đến danh dự và hình ảnh của lực lượng công an trong vụ việc trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
các đối tượng đã được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng
Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ. Đối tượng này cao 1m53, sống mũi lõm, nếp tai dưới thụt.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Cuối là dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 21 tháng 7.
Thưa quý vị, trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vẫn còn nhiều mây và có mưa rông.
Với tổng lượng mưa có thể đạt ở mức là từ 30 đến 70 mm.
Nên nhiệt độ ở ngưỡng khá dễ chịu khi giao động là từ 23 đến 33 độ.
Đến ngày 24 thì mưa sẽ giảm dần cả về diện và lượng.
Trưa chiều nắng xuất hiện nhiều hơn, tiết trời thuận lợi cho hoạt động dân sinh cũng như là giao thông đi lại.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn.
Mưa rông vẫn xảy ra trên khu vực, trong đó có nơi có lượng mưa vừa đến mưa to và rông.
Với lượng mưa vào khoảng là từ 30 đến 50 mm, tập trung chủ yếu trong ngày 22.
Sau đó mưa sẽ giảm hơn về diện và lượng trên toàn khu vực.
Số điểm có mưa vừa đến mưa to ít có khả năng xuất hiện.
Thời tiết trở lại trạng thái tạm thời khô ráo hơn với nền nhiệt độ là 24 đến 33 độ.
Tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, rãnh áp thấp vẫn có xu hướng vắt ngang qua.
Mặc dù có cường độ tạm thời giảm hơn kể từ ngày mai.
Tuy nhiên, thời tiết vẫn chưa trong trạng thái ổn định hẳn khi trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Mưa rào rải rác xảy ra về đêm và sáng, trưa chiều thì trời nắng gián đoạn.
Nhiệt độ phổ biến là 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 22 đến ngày 24, mây thay đổi.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, tập trung chủ yếu tại các tỉnh phía nam của khu vực.
Gió Tây Nam ở mức là cấp 2, cấp 3.
Ban ngày trời vẫn có nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Thời tiết nhìn chung vẫn ủng hộ cho hoạt động du lịch của người dân với nền nhiệt độ là 25 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên tiếp tục chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Tuy nhiên cường độ gió tạm thời hoạt động ở mức trung bình nên mưa lui về cuối ngày.
Với diện và cường độ giảm hơn những ngày trước đó, nhiệt độ là 21 ba mươi một độ.
Tuy nhiên, lưu ý từ khoảng chiều tối và đêm ngày 24 tháng 7.
Với sự tăng hơn về cường độ của gió mùa Tây Nam, mưa rông trên khu vực sẽ tăng dần.
Các tỉnh Nam Bộ thì trong khoảng thời gian ban trưa, trời nắng sẽ giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Đến chiều tối, với quá trình tích ẩm do đới gió mùa Tây Nam mang lại.
Mưa rào và rông sẽ lập lại trên khu vực này.
Có nơi sẽ xảy ra mưa to đến rất to, nhiệt độ là từ 23 đến 33 độ.
Vì vậy người dân cần đề phòng rông sét và gió giật mạnh trong cơn rông.